Vietjet Thái Lan đã khai trương chuyến bay kết nối sân bay lớn nhất thủ đô Bangkok là Suvarnabhumi.
Trở với trung tâm phía đông bắc Khôn Kệt.
Đường bay mới khai trương Bangkok Khon Kaen là đường bay thứ bảy được khai thác từ trụ sở Suvarnabhumi của Vietjet Thái Lan.
Đường bay được khai thác hai chuyến khứ hồi mỗi ngày, khởi hành lúc 7 giờ 30 phút và 15 giờ 45 phút từ Bangkok. 9 giờ.
5 và 17 h 20 từ Khon Khen với thời gian bay 1 giờ 5 phút.
Việc khai trương đường bay mới nằm trong chiến lược tăng cường sự tiện lợi cho hành khách của Vietjet Thái Lan.
Cụ thể, hãng liên tục tăng tần suất các chuyến bay và không ngừng mở rộng kết nối.
Từ sân bay Suvarnabhumi tại Bangkok đến các tỉnh thành khắp xứ sở Chùa Vàng.